Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại kho chứa hàng rộng khoảng 2.000 m2 của tiểu thương chợ Vinh.
Thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An gây thiệt hại lớn.
Hiện các lực lượng chức năng đang phối hợp điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Nghệ An.
Đã điều động xe cứu hỏa và lực lượng nhanh chóng có mặt tại hiện trường để dập lửa.
Tuy nhiên, do kho hàng chứa các vật dụng dễ cháy như bao bì, đồ nhựa.
Vải vóc và các cửa ra vào kho hàng đang được khóa kín.
Nên lực lượng cứu hỏa gặp rất nhiều khó khăn trong việc tiếp cận đám cháy để dập lửa.
Đến hơn 16 giờ chiều cùng ngày, ngọn lửa đã được khống chế.
Tuy nhiên, rất nhiều hàng hóa của các tiểu thương tập kết để chuẩn bị bán.
Trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi đã bị lửa thiêu rụi.
Hiện các lực lượng chức năng đang phối hợp với bà con tiểu thương thống kê thiệt hại.
Đồng thời tiến hành điều tra nguyên nhân vụ cháy.